Nhằm hạn chế thấp nhất các vụ tai nạn do nồng độ cồn gây ra, phòng PC67 Công an Tp Hcm đã tăng cường công tác kiểm tra và xử phạt vi phạm về nồng độ cồn đối với những người tham gia giao thông.
Trong đợt ra quân này, các đơn vị trực thuộc phòng PC67 đã được tổ chức thành 4 cụm công tác luân phiên thực hiện chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn trên địa bàn.
Trong đó tập trung tại các tuyến đường lớn và các cửa ngõ ra vào thành phố.
Mỗi cụm bao gồm 4 đơn vị luân phiên thực hiện công tác kiểm tra từ 20 giờ đến 24 giờ hàng đêm.
Khu vực kiểm tra đã được lực lượng cảnh sát giao thông bố trí biển báo, chốt kiểm tra nồng độ cồn và làn đường kiểm soát nồng độ cồn được bố trí riêng, phân làn bằng các cọc phản quang.
Ngoài ra còn có sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Mô hình kiểm tra nồng độ cồn được thực hiện theo kinh nghiệm quốc tế đã tạo không khí thoải mái cho người tham gia giao thông.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của người tài xế ở mức 0,524 gam trên ml khí thở. Mức phạt cho vi phạm này lên đến 17 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 5 tháng.
Và tạm giữ xe 7 ngày.